Sau 3 ngày xét xử, gần một tuần nghị án, vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên sơ thẩm vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Với mức án gần 33 năm tù đối với 23 cán bộ thuộc Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Hà Tiên và Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc gia Giang Thành thuộc Cục Hải quan Kiên Giang.
Các bị cáo bị cáo buộc để các doanh nghiệp thông quan khống hàng hóa và tiền tệ, chiếm đoạt tiền hoàn thuế của nhà nước gần 110 tỷ đồng.
Cụ thể, hội đồng xét xử tuyên Nguyễn Hoàng Diệu, Nguyễn Xuân Bảo, nguyên Phó Chi cục trưởng Hải quan cửa khẩu Hà Tiên lần lượt là 3 năm và 15 tháng tù giam.
Phạm Quốc Thuấn, nguyên Phó Chi cục trưởng Hải quan Giang Thành 2 năm tù giam. Đinh Xuân Thảo và Phù Thụ Minh, công chức Chi cục Hải quan Hà Tiên, lãnh mức án 20 tháng tù giam và 15 tháng tù giam.

Mua bán hóa đơn khống với nhau, sau đó xuất hóa đơn bán hàng tạp hóa khống qua Campuchia.
Lập hồ sơ xin hoàn thuế giá trị gia tăng để chiếm đoạt gần 110 tỷ đồng tiền hoàn thuế của nhà nước.
Tiến hành điều tra mở rộng vụ án, cơ quan công an xác định Thọ và Trong thực hiện được hành vi.
Là do sự thiếu trách nhiệm của các công chức hải quan cửa khẩu Hà Tiên và Giang Thành.
Cũng liên quan đến vụ án này, năm 2016, 10 bị cáo nguyên là lãnh đạo công chức hải quan Hà Tiên và Giang Thành.
Cũng đã bị Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và bị tuyên phạt các mức án từ 2 năm đến 4 năm 6 tháng tù giam.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ khiếu kiện.
Quyết định xử phạt vi phạm hành chính. Người khởi kiện là ông Lê Hoàng Luyến.
Trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu. Người bị kiện trong vụ việc này là đồng chí trưởng công an.
Huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân, ngày 19 tháng 8 năm 2018, xe ô tô tải do ông Lê Hoàng Luyến.
Làm chủ, Lê Hoàng Mãi điều khiển, chở thuê tôm sống từ huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau về thị xã Giá Rai.
Tỉnh Bạc Liêu thì bị lực lượng cảnh sát giao thông huyện Thới Bình kiểm tra và xử phạt về lỗi.
Tự ý cải tạo kết cấu của xe không đúng thiết kế của nhà sản xuất, là tự lắp đặt thêm máy tạo oxy.
Theo quy định tại điểm A khoảng 9 điều 30 Nghị định số 46 năm 2016.
Của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Tuy nhiên, ông Luyến không đồng tình với quyết định xử phạt nêu trên nên đã khởi kiện đến Tòa án nhân dân huyện Thới Bình.
Tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử đã kết luận bác toàn bộ yêu cầu khởi kiện của ông Lê Hoàng Luyến.
Là yêu cầu hủy quyết định xử phạt vi phạm chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ do trưởng công an huyện ký vào ngày 24 tháng 8 năm 2018.
Hoàn trả số tiền nộp phạt 7 triệu đồng và bồi thường thiệt hại tôm bị chết, tiền mất thu nhập với tổng số tiền là 260 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa phúc thẩm, căn cứ vào các tình tiết trong vụ việc, các quy định của nhà nước.
Hội đồng xét xử đã kết luận bác toàn bộ yêu cầu khởi kiện của ông Lê Hoàng Luyến.
Và giữ nguyên quyết định của bản án mà hội đồng xét xử sơ thẩm đã tuyên phạt vào ngày 13 tháng 11 năm 2000.
Công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giữ đối với Nguyễn.
Kim Ngọc, chú tại xã Long Điền, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Đáng nói, nạn nhân mà đối tượng xuống tay sát hại chính là con gái của mình.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Kim Ngọc khai nhận vào chiều ngày 12 tháng 3 đã dẫn con gái sinh năm 2016 vào nhà vệ sinh của gia đình.
Sau đó dùng búa chém nhiều nhát vào người nạn nhân khiến nạn nhân tử vong.
Để biết Nguyễn Kim Ngọc có tiền sử về bệnh tâm thần, đang trong quá trình điều trị bệnh tâm thần tại nhà thì xảy ra án mạng.
Nhằm phục vụ công tác điều tra làm rõ về hành vi giết người, ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã tiến hành di lý đối tượng Nguyễn Duy Đồng quê tỉnh Bắc Ninh và Nguyễn Thị Út quê tỉnh Thanh Hóa về Bình Dương.
Đây là hai nghi can trong vụ án xảy ra vào ngày 9 tháng 3 vừa qua tại một nhà trọ thuộc phường An Phú, thị xã Thuận An.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, khoảng 10 giờ ngày chín tháng 3 năm hai.
Mười chín, Nguyễn Thị Út và bạn trai là Nguyễn Duy Đồng đến phòng trọ của anh Lương Đức Quỳnh.
Sinh năm 1984, quê tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại khu phố 3, phường An Phú, thị xã Thuận An để nhậu.
Trong lúc uống rượu, giữa Quỳnh và Đồng xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Không dừng lại ở đó, đến khoảng 16 giờ cùng ngày, khi anh Quỳnh lên gác phòng trọ nằm nghỉ.
Thì Đồng đã dùng dao đâm vào người anh Quỳnh dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng Đồng cùng với Nguyễn Thị Út đã bỏ trốn. Để nhanh chóng bắt.
Các đối tượng, giám đốc công an tỉnh Bình Dương đã quyết định thành lập ban chuyên án.
Và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để truy tìm hung thủ gây án. Khi bắt giữ đối tượng thì.
công an tỉnh bình dương đã quyết định thành lập ban chuyên án
công an tỉnh bình dương đã quyết định thành lập ban chuyên án
Ban chuyên án đã nhanh chóng lên kế hoạch, triển khai lực lượng và nhận được sự hỗ trợ tích cực của Công an tỉnh Lạng Sơn.
và các cục nghiệp vụ Bộ Công an tiến hành bắt giữ thành công hai đối tượng.
Như vậy, chỉ 72 giờ sau khi vụ án xảy ra, ban chuyên án đã truy bắt được đối tượng, không để chúng vượt biên trốn thoát.
Sau khi phát hiện một nhóm gồm 3 đối tượng đang thực hiện hành vi khai thác lâm sản trái phép.
Tại khu rừng đặc dụng Phong Quang thuộc huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Tổ công tác của công an huyện Vị Xuyên đã tiến hành bắt giữ được một trong ba đối tượng.
Đối tượng là Tần Văn Hùng, trú tại địa phương.
Trước khi bị bắt thì Hùng đang cùng hai đối tượng khác dùng máy cưa đẽo một cây gỗ nghiến thành nhiều khúc.
với tổng trọng lượng là hơn 4,3 mét khối.
Sau khi bị lực lượng công an phát hiện tiến hành bắt giữ, các đối tượng đã chống trả quyết liệt khiến hai cán bộ công an bị thương.
Hiện lực lượng công an đang truy bắt hai đối tượng còn lại bỏ trốn để xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Một vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra vào chiều nay tại Hải Dương khi xe ô tô bị tàu hỏa kéo lê hàng chục mét khiến hai người chết và ba người bị thương.
Thông tin về vụ trẻ em uống nhầm thuốc diệt chuột, hiện các nạn nhân đã tỉnh táo hoàn toàn.
Ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa tàu hỏa và xe ô tô.
Vụ việc xảy ra trên địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vào khoảng 16 giờ chiều nay, làm hai người chết và ba người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô mang biển số 34A06613 từ khu dân cư Vũ Xá, xã Ái Quốc băng qua đường sắt ra quốc lộ 5.
Nhưng tài xế không quan sát thấy đoàn tàu LP 8 đang đi tới.
Nên đã xảy ra tai nạn.
Tại hiện trường, xe ô tô bị tẩu hỏa kéo lê hàng chục mét, toàn bộ phía bên phải bị bẹp rúm.
Năm người trong xe ô tô bị mắc kẹt nên người dân và lực lượng cảnh sát giao thông đã phải hỗ trợ để đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên, hai người trong số đó đã tử vong do vết thương quá nặng.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã khẩn trương đến hiện trường tìm hiểu nguyên nhân, xử lý vụ việc và khắc phục hậu quả.
Đến 17 giờ cùng ngày, đường sắt Hà Nội Hải Phòng đã được thông tuyến.
Cũng trên địa bàn tỉnh Hải Dương thì vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày hôm qua.
Tại ngã tư đường Tuệ Tĩnh giao cắt với đường Điện Biên Phủ, thành phố Hải Dương.
Cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa một xe ô tô và hai xe máy, khiến một người chết và hai người bị thương.
Như vậy là tính từ đêm qua cho đến ngày hôm nay.
Tại thành phố Hải Dương đã liên tiếp xảy ra hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng, làm 8 người thương vong.
Thông tin liên quan đến vụ 6 trẻ em tại huyện Chương Mỹ, Hà Nội bị ngộ độc do uống phải thuốc diệt chuột.
Các bác sĩ bệnh viện Bạch Mai cho biết hiện các bệnh nhân đã tỉnh táo hoàn toàn nhưng không loại trừ trường hợp chất độc phát tác chậm.
Theo người nhà bệnh nhân, khi đang chơi gần nhà, các em nhặt được một túi khoảng hơn 20 ống dung dịch có màu hồng nhạt.
Đựng trong ống nhựa. Tưởng đây là thuốc Filatop nên các em đều chia nhau uống.
Theo các bác sĩ, có một em 17 tuổi hiện đang được điều trị tại trung tâm chống độc.
Năm em còn lại điều trị tại khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai. Hiện các cháu đã tỉnh.
Hoàn toàn, nhưng các bác sĩ không loại trừ trường hợp chất độc phát tác chậm. Cái ống thuốc diệt chuột của các cháu uống đã được mang đến và chúng tôi đã kiểm gửi đi xét nghiệm thì cái hóa chất bên trong được phát hiện đó là natri fluoroacetate. Và đây là hóa chất diệt chuột rất là độc. Và tình trạng các cháu thì cho tay mặc dù ổn định, tuy nhiên chúng tôi vẫn phải theo dõi rất sát, kiểm tra kỹ về tim mạch, về thần kinh, bởi vì đây hóa chất rất độc nó có thể gây suy tim, gây loạn nhịp tim hoặc là gây co giật, và cái tỷ lệ tử vong rất là cao. Thế và chúng ta phải theo dõi.
Các bác sĩ cho biết hiện mẫu dung dịch đã được đưa đi xét nghiệm và được xác định là thuốc diệt chuột cực độc của Trung Quốc.
Được sản xuất dưới hình thức bắt mắt, hương vị hấp dẫn, dễ gây nhầm lẫn là đồ uống, đặc biệt là người già và trẻ em.
Phạm tội từ các nơi khác đã lợi dụng địa bàn ven sông, hẻo lánh để hoạt động, gây mất an ninh trật tự, khiến người dân bất an. Mô hình khu công giáo toàn tòng an toàn về an ninh trật tự được triển khai xây dựng với sự quan tâm của chính quyền và lực lượng công an, bà con giáo dân được tuyên truyền, giáo dục nên đã nâng cao nhận thức và hiểu biết, cảnh giác trước sự hoạt động của các loại tội phạm, sống đoàn kết, hòa thuận, chấp hành tốt chính sách pháp luật, nội quy quy định của địa phương.
Do đó đến nay, tình hình an ninh trật tự ở đây luôn được đảm bảo, không xảy ra vụ phạm pháp hình sự hay vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Đặc biệt, trong khu dân cư số 5 không xuất hiện người dân vi phạm pháp luật hay tham gia vào tệ nạn xã hội. Báo cáo các đồng chí là quay tình hình an ninh trật tự của khu 5 coi như từ 2011 cho đến giờ. Nói chung là đời sống của nhân dân coi như là phát triển. Nói chung về tình hình an ninh trật tự thì nói chung.
Các cấp, nhất là coi như là các đồng chí coi công an xã đã coi như là tập trung và chỉ đạo đối với khu phố, tình hình an ninh trật tự tại khu phố coi là không có một cái vấn đề coi xảy ra trong khu phố trong những năm vừa qua.
Từ hiệu quả của mô hình này, hiện các địa phương trên địa bàn tỉnh Hải Dương, đặc biệt là các địa phương có số đông người dân theo đạo.
Đã và đang triển khai nhân rộng mô hình này để góp phần tích cực trong việc đảm bảo an ninh trật tự trên các địa bàn.
Đặc biệt là vấn đề an ninh nông thôn, an ninh tôn giáo.